Truy tìm hai tội phạm ma túy khoét tường trốn khỏi trại tạm giam.
Bị can ở Quảng Trị bị bắt tạm giam về hành vi vận chuyển ma túy, đã khoét tường trốn khỏi trại tạm giam tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Ngày 22 tháng 2, nguồn tin từ Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị đang truy xét hai bị can khoét tường trốn khỏi trại tạm giam. Hai.
Bị can này đều là người Quảng Trị, bao gồm Nguyễn Văn Tiềm, sinh năm 1992, trú tại thôn An Nha, xã Do An, huyện Gio Linh, và Đoàn Trân, sinh năm 1972, trú tại khối 3A, thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa.
Cả hai bị can bị khởi tố về tội vận chuyển và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cả hai bị can trên được xác định đã khoét tường, bỏ trốn khỏi trại tạm giam công an huyện Cam Lộ vào rạng sáng ngày 20 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cam Lộ đã khởi tố hai đối tượng trên.
Vì hành vi trốn khỏi nơi giam giữ. Công an huyện Cam Lộ đề nghị bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải hai đối tượng đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho điều tra viên lê ngọc đính địa chỉ công an huyện cam lộ qua số điện thoại chín trăm ba mươi năm bốn trăm chín mươi chín ba trăm năm mươi bảy
0935 499 357. Trước đó, vào lúc 21 h 15 ngày 1 tháng 12, tại km 20+293 quốc lộ 9 thuộc thôn Tân Xuân 1, xã Cam Thành.
Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Lực lượng đánh án gồm Bộ đội Biên phòng Quảng Trị, Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung đoàn 2.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng cùng Công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bao gồm Văn Ngọc Đức, 29 tuổi và Trần Xuân Tâm, 41 tuổi, cùng trú tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa.
Tăng vật bị thu giữ là 11 kg chất tinh thể rắn màu trắng. Bước đầu, các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng đánh án tiếp tục giữ đối tượng Đoàn Trân. Trân được xác định là đối tượng đi xe máy Winner.
Biển kiểm soát 74 H 1 27269 vận chuyển ma túy từ thị trấn Khe Sanh để giao ma túy cho Văn Ngọc Đức và Trần Xuân Tâm.
Bị can Nguyễn Văn Tiềm cũng bị bắt sau đó liên quan đến vụ ma túy.
Nữ sinh lớp 10 từng có dấu hiệu trầm cảm trước khi nhảy lầu.
Theo bạn bè, người thân, nữ sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thọ, thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu trầm cảm từ trung học cơ sở.
Em gãy tay phải, có nguy cơ xuất huyết não.
Thầy Đỗ Đình Đảo, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Thọ, quận 4, tp Hcm cho biết.
Giáo viên chủ nhiệm lớp 10A10 đã đi theo túc trực bên nữ sinh nhảy lầu cùng bà nội của em.
Phó hiệu trưởng cũng liên tục tới thăm, hỏi han.
Ông Đảo thông tin, giáo viên báo về rằng học sinh được bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Chuẩn đoán có nguy cơ bị xuất huyết não, gãy tay phải, chỉ định uống thuốc tan máu bầm và theo dõi sát sao.
Trong ngày hôm nay, em vẫn phải có phản xạ với các điều kiện xung quanh.
Hiệu trưởng cho biết đến giờ, ông vẫn chưa hết ám ảnh khi nhớ lại sự việc.
Sáng ngày 21 tháng 2, toàn bộ giáo viên đang ở trong hội trường làm lễ chào đón đoàn sinh viên thực tập của Đại học Sài Gòn.
Phía ngoài sân, một số trường đại học đang tổ chức tư vấn hướng nghiệp cho học sinh lớp 12.
Bất ngờ, các thầy cô nghe tiếng động rất lớn như tiếng cánh cửa rơi từ trên cao xuống.
Hiệu trưởng cho hay, thấy học sinh rơi xuống, tôi và một số thầy ngay lập tức chạy lại đỡ.
Cố định em trên cán cứu thương, một số giáo viên khác ra đường gọi taxi để đưa em đi bệnh viện.
Quá trình đó chỉ trong vài phút, chúng tôi cố gắng làm nhanh nhất có thể.
Các bạn cùng lớp cho biết đang giờ ra chơi thì nữ sinh đi từ trong lớp ra hành lang.
Nói là nhảy lầu đây và nhào ra khỏi lan can.
Nữ sinh nhảy từ lầu 3 rơi xuống mái hiên cửa lầu 1, sau đó tiếp tục rơi xuống đất.
Nói về nữ sinh này, ông Đỗ Đình Đảo cho biết.
Em ở cùng bà nội và bố từ nhỏ, thiếu vắng tình thương của mẹ, bố đi làm cả ngày.
Theo hồ sơ, trong 4 năm trung học cơ sở, 3 năm đầu em là học sinh giỏi, lớp 9 em đạt học sinh khá.
Em đạt loại giỏi với điểm tổng kết là 8,4, hạnh kiểm tốt trong học kỳ 1 của năm lớp 10 dù học online.
Một số bạn bè học cùng trung học cơ sở cho biết.
Em có dấu hiệu trầm cảm từ lâu.
Qua lời kể của một học sinh khác, nữ sinh từng chia sẻ với bạn bè nhiều điều lạ lùng.
Trong đó có ý định tự tử.
Bà nội cũng kể với giáo viên rằng em bị trầm cảm từ lúc học trung học cơ sở.
Nhiều lúc em nói những lời rất khó hiểu, bày tỏ muốn tự tử, hiệu trưởng chia sẻ.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết, học kỳ vừa qua, học sinh chủ yếu ở nhà học online.
Tháng 12, các em được trở lại trường nhưng lại bắt ngay vào việc ôn tập, kiểm tra học kỳ.
Sau Tết, các em mới được đi học hai.
Tuần, giáo viên cũng chưa tường tận được hoàn cảnh, tâm lý của từng học sinh.
Do đó, chờ khi sức khỏe của nữ sinh ổn định, nhà trường sẽ phối hợp với bác sĩ để hỗ trợ em về mặt tâm lý.
Sau khi đưa học sinh đi cấp cứu, hiệu trưởng và giáo viên đã lên lớp 10A10.
Và một số lớp xung quanh để trấn an học sinh vì nhiều em rất hoảng loạn khi chứng kiến vụ việc.
Buổi chiều, nhà trường đã cho kiểm tra các khung cửa sổ, hành lang và lan can.
Nhà trường dự kiến sẽ nâng lan can cao qua đầu người để đảm bảo an toàn dù thực tế đã gần ngang ngực người lớn.